Đồng thời, ông cũng cho biết Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết quy phạm pháp luật và thảo luận, cho ý kiến lần đầu đối với 11 dự án luật khác.
Về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước và các vấn đề quan trọng khác, theo ông Trần Thanh Mẫn, Quốc hội sẽ xem xét, thảo luận các báo cáo của Chính phủ về kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm, phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2023.
Ông Trần Thanh Mẫn đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phân tích khách quan, toàn diện, tập trung vào những vấn đề lớn.
Qua đó đánh giá chất lượng và những vấn đề cần rút kinh nghiệm trong công tác quản lý, điều hành, nhất là công tác dự báo, dự toán ngân sách nhà nước.
Đối với tình hình những tháng đầu năm và nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu cho những tháng còn lại của năm 2024, ông Trần Thanh Mẫn lưu ý những tác động và khó khăn mới phát sinh, những bất cập hạn chế, yếu kém, đề xuất những giải pháp thiết thực hiệu quả để hoàn thành cao nhất các mục tiêu, chỉ tiêu kinh tế xã hội, tài chính, ngân sách năm 2024.
Quốc hội sẽ xem xét, quyết định cho ý kiến về chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn 2025-2035, chủ trương đầu tư dự án xây dựng đường cao tốc Bắc Nam phía Tây đoạn Gia Nghĩa, Đắk Nông, Chơn Thành, Bình Phước. Đồng thời điều chỉnh chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030. Phê chuẩn văn kiện gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện.
Và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương của Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland, quy hoạch không gian biển quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 và một số nội dung quan trọng khác.
Về giám sát tối cao, tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ nghe Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7, xem xét báo cáo về kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri đến kỳ họp thứ 6.
Tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn.
Quốc hội cũng tiến hành giám sát tối cao chuyên về việc thực hiện nghị quyết số 43 của Quốc hội về chính sách tài khóa, tiền tệ, hỗ trợ chương trình phục hồi, phát triển kinh tế xã hội và các nghị quyết của Quốc hội về một số dự án quan trọng của quốc gia đến hết năm 2023.
Cạnh đó, xem xét thông qua các nghị quyết về chương trình giám sát và thành lập đoàn giám sát chuyên đề của Quốc hội năm 2024.
Báo cáo của Chính phủ, các cơ quan của Quốc hội, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Kiểm toán Nhà nước.
Về công tác nhân sự, Quốc hội sẽ xem xét bầu Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội, phê chuẩn thành viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Ông Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, đề nghị các vị đại biểu Quốc hội xem xét, thảo luận kỹ lưỡng để việc quyết định công tác nhân sự bảo đảm chặt chẽ, đúng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, đạt sự đồng thuận thống nhất cao.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn sinh ngày 12 tháng 8 năm 1962, quê quán ở xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, là một lãnh đạo Đảng, Nhà nước và chính trị gia người Việt Nam.
Ông hiện là Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13, Phó Bí thư Đảng đoàn Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và là đại biểu Quốc hội Việt Nam khóa 15, nhiệm kỳ 2021-2026, thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hậu Giang.
Ông nguyên là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, 12, Bí thư Trung ương Đảng 12, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Bí thư Đảng đoàn, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Thành ủy Cần Thơ, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Trần Thanh Mẫn là đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam, học vị tiến sĩ kinh tế. Ông có sự nghiệp hoạt động từ địa phương tới trung ương.
Khi đảm nhiệm chức vụ Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam năm 2017, ông là chủ tịch trẻ tuổi nhất kể từ khi đất nước thống nhất.
Tóm tắt quá trình công tác.
Từ tháng 7 năm 1979 đến tháng 9 năm 1980, cán bộ ban trường học huyện đoàn Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Từ tháng 10 năm 1980 đến tháng 12 năm 1982, Chánh văn phòng huyện đoàn Châu Thành, Ủy viên Ban chấp hành, rồi Ủy viên Ban Thường vụ huyện đoàn Châu Thành.
Từ tháng 1 năm 1983 đến tháng 12 năm 1987, Phó Bí thư Thường trực huyện đoàn, rồi huyện ủy viên, Bí thư huyện đoàn Châu Thành, đại biểu Hội đồng Nhân dân huyện Châu Thành.
Từ tháng 1 năm 1988 đến tháng 6 năm 1994, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Phó Bí thư Tỉnh đoàn Hậu Giang, sau đó làm Phó Bí thư Tỉnh đoàn, rồi Bí thư Tỉnh đoàn Cần Thơ.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 4, học cử nhân chính trị tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh hệ chính quy.
Từ tháng 7 năm 1994 đến tháng 11 năm 1999, Ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh, Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh, Bí thư Đảng ủy Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Cần Thơ.
Từ tháng 12 năm 1999 đến tháng 12 năm 2003, tỉnh ủy viên, ủy viên Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cần Thơ.
Từ tháng 1 năm 2004 đến tháng 3 năm 2008, Ủy viên Ban Thường vụ.
Bí thư Quận ủy Bình Thủy, đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ, nhiệm kỳ 2001.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 của Đảng, được bầu làm Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 3 năm 2008 đến tháng 12 năm 2010, Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 9 năm 2015, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11.
Của Đảng, được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13.
Từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 3 năm 2016, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Ủy viên Đảng đoàn, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 6 năm 2017.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, Phó Bí thư Đảng đoàn, Bí thư Đảng ủy cơ quan.
Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ 2014.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ tháng 7 năm 2017 đến tháng 5 năm 2018, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Tại Hội nghị Trung ương 7 khóa 12 được Trung ương bầu vào Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Từ tháng 6 năm 2018 đến 19 tháng 9 năm 2019, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ 2014-2019, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ 20 tháng 9 năm 2019 đến 31 tháng 1 năm 2021, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nhiệm kỳ 2019-2024, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 4 năm 2021, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nhiệm kỳ 2019-2024, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ mùng 1 tháng 4 năm 2021, tại kỳ họp thứ 11, Quốc hội khóa 14 được bầu làm Phó Chủ tịch Quốc hội.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt.